Các nhà lãnh đạo hai nước đã thảo luận về vấn đề chống khủng bố, những căng thẳng trên Biển Đông và vai trò của Mỹ trong khu vực.
Đồng thời nhất trí rằng 10 nước thành viên ASEAN cần hợp tác chặt chẽ để đối phó với những thách thức xuyên biên giới như chủ nghĩa khủng bố, buôn bán ma túy và buôn người.
Theo Bộ Ngoại giao Philippines, các chuyến công du Singapore và Campuchia lần này của Tổng thống Duterte.
Chủ yếu nhằm giúp ông tăng cường hiểu biết về các nhà lãnh đạo châu Á.
Trước khi Philippines giữ chức chủ tịch ASEAN vào năm hai nghìn hai mươi.
Giá vàng ngày hôm nay tiếp tục tụt giảm xuống mức thấp mới kể từ tháng 2 vừa qua.
Do đồng USD tăng dữ dội ngay sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed điều chỉnh chính sách tiền tệ theo tinh thần làm cho Mỹ vĩ đại trở lại của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Tính tới 5 giờ 10 phút sáng nay theo giờ Việt Nam, giá vàng thế giới giao ngay đứng ở mức 1.128,2 đô la Mỹ một ounce sau một phiên đổ dốc trên thị trường New York.
Từ mức trên 1.140 đô la Mỹ một ounce có lúc xuống dưới 1.
Giá vàng thế giới tiếp tục lao dốc chưa từng có xuống mức thấp nhất trong 10 tháng qua và sắp đánh hết những gì có được trong phần lớn thời gian của năm 2000.
Là do đồng đô la Mỹ tăng giá dữ dội lên mức cao nhất 14 năm và lãi suất trái phiếu Mỹ lên mức cao nhất từ đầu năm sau quyết định bất ngờ của Fed. So let me say that our decision to raise rates is
Trước đó, đồng đô la Mỹ được hưởng lợi từ chính sách tăng giá của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đưa ra hôm 14 tháng 12.
Và những kế hoạch cũng như những phát biểu theo chiều hướng sẽ tiếp tục tăng nhanh lãi suất của bà Chủ tịch Fed Janet Yellen.
Theo đó, Fed có thể sẽ tăng lãi suất thêm 3 lần nữa.
Nhiều chuyên gia dự báo xu hướng giảm giá trong ngắn hạn vẫn là chủ đạo đối với giá vàng thế giới.